Một nội dung cũng rất đáng chú ý sẽ được nhiều cán bộ công chức, viên chức và người lao động quan tâm.
Đó là Chính phủ vừa ban hành Nghị định 135 quy định về tăng tuổi nghỉ hưu của người lao động.
Quy định mới sẽ áp dụng từ ngày 1 tháng 1 năm 2021. Từ ngày
Tháng 1 năm 2021, tuổi nghỉ hưu của người lao động trong điều kiện bình thường là đủ 60 tuổi 3 tháng đối với nam.
Và đủ 55 tuổi 4 tháng đối với lao động nữ.
Sau đó cứ mỗi năm tăng thêm 3 tháng đối với nam cho đến khi đủ 62 tuổi vào năm 2028.
Và cứ mỗi năm tăng thêm 4 tháng đối với nữ cho đến khi đủ 60 tuổi vào năm 2035.
Người lao động có từ đủ 15 năm trở lên làm việc ở các vùng có điều kiện kinh tế xã hội đặc biệt khó khăn.
Bao gồm cả thời gian làm việc ở nơi có phụ cấp, khu vực hệ số 0,7 trở lên trước ngày 1 tháng 1 năm 2021 cũng được nghỉ hưu sớm.
Bên cạnh đó, đối tượng nghỉ hưu sớm cũng bao gồm người lao động bị suy giảm khả năng lao động từ 61% trở lên.
Người lao động có tổng thời gian làm nghề công việc nặng nhọc độc hại và thời gian làm việc ở vùng đặc biệt khó khăn đủ 15 năm trở lên.